Gần 50 học viên nhí của xưởng nghệ thuật Arttree đã chung tay kiến tạo bức tranh hành trình xe đạp hữu nghị trên vải khổng lồ.
Bức tranh có chiều dài và rộng là 14 x 6 m, tổng diện tích 84 m2.
Với chủ đề xe đạp, tác phẩm sử dụng hoàn toàn từ những mảnh vải tái chế nhằm tôn vinh chủ đề xanh của chuỗi chương trình.
Đây là hiện vật trưng bày quan trọng, là điểm nhấn trong chuỗi sự kiện 1010 năm Thăng Long Hà Nội, tôn vinh thủ đô Hà Nội.
Qua đó nâng cao nhận thức của người dân và các em nhỏ cùng chung tay mang lại cuộc sống xanh sạch.